Sáng 29 tháng 5, Báo Sức khỏe và Đời sống phối hợp cùng Viện Dinh dưỡng Quốc gia tổ chức chương trình.
Truyền thông hưởng ứng Ngày Sức khỏe tiêu hóa thế giới với chủ đề Khỏe tiêu hóa, bụng cười, đời tươi.
Đây là năm thứ ba liên tiếp chương trình được tổ chức với sự đồng hành truyền thông của công.
Ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk. Chúng tôi hàng năm ấy là dựa trên cái khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Cũng như là cái điều kiện thực tế ở Việt Nam thì báo Sức khỏe Đời sống cùng với Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Chúng tôi thiết kế ra các thông điệp để mà tạo sự chú ý cộng đồng. Từ cái việc chú ý đấy thì chúng.
Tôi cũng hy vọng rằng là cộng đồng sẽ thu nhận được các cái thông tin hữu ích trong vấn đề bảo vệ.
Sức khỏe hệ tiêu hóa và chuyển đổi hành vi thực hành cái dinh dưỡng lành mạnh để bảo vệ sức khỏe bản thân.
Và đây là lần thứ ba báo phối hợp với Viện Dinh dưỡng Quốc gia tổ chức và chúng tôi cũng rất là.
Cảm ơn các cơ quan truyền thông đại chúng, các nền tảng mạng xã hội đã lan tỏa các thông điệp của đơn.
Tổ chức đưa ra. Và chúng tôi cũng mong rằng ấy là các cái thông điệp hữu ích này sẽ mang đến những cái luồng.
Thông tin tích cực trong vấn đề về bảo vệ sức khỏe tiêu hóa của người dân cũng như là bảo vệ sức.
Để xây dựng nên sức khỏe tổng thể vững vàng, bên cạnh sức đề kháng khỏe.
Khả năng hấp thu tốt các chất dinh dưỡng của đường ruột còn giúp cơ thể đào thải độc tố tốt hơn. Từ.
Đó giúp da dẻ mịn màng, tươi trẻ, tinh thần vui tươi, phấn chấn. Như vậy có thể thấy, khỏe tiêu hóa chính.
Là chìa khóa đem đến sức khỏe tổng thể. Trong vòng 3 năm qua thì Viện Dinh dưỡng đồng hành với.
Báo Sức khỏe Đời sống đã thực hiện cái ngày Sức khỏe Thế giới ngày 29 tháng 5.

Đưa ra theo các chủ đề trong mỗi năm tôi cho là rất thiết thực. Đấy. Trong khuôn khổ chương trình, tọa.
Đàm khỏe tiêu hóa, bụng cười đời tươi với những chia sẻ từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thanh Dương.
Viện trưởng Viện Dinh dưỡng Quốc gia và bác sĩ Nguyễn Vũ Linh, trưởng Trung tâm Dinh dưỡng Vinamilk.
Mang đến những thông tin hữu ích, giúp công chúng hiểu rõ hơn về ý nghĩa của sức khỏe tiêu hóa đối.
Với sức khỏe tổng thể cũng như cách chăm sóc để có một hệ tiêu hóa khỏe mạnh, trong đó có việc sử.
Dụng sữa chua ăn mỗi ngày, từ đó giúp nâng cao thể trạng cho một cuộc sống năng động và vui tươi.
Sữa chua được bổ sung và được lên men bởi cái hệ lợi khuẩn rất là tốt cho sức khỏe hệ tiêu.
Hóa, cho sức khỏe hệ miễn dịch và cho sức khỏe tổng thể cũng như thể chất lẫn tinh thần. Cái
Lý do tại sao mà sữa chua phù hợp với mọi độ tuổi thì với cái dưỡng chất đó, với cái tỷ trọng đó, với.
Một số thành phần dưỡng chất thiết yếu được lên men hoặc là chuyển hóa một phần hỗ trợ.
Cho cái việc tiêu hóa, giảm gánh nặng công suất cho hệ tiêu hóa, dễ hấp thu, dễ chuyển hóa, dễ thải trừ.
Đối với cái độ tuổi mà trẻ như là tuổi bắt đầu ăn dặm thôi thì chúng ta cũng không phải quá.
Lo về cái chuyện mật độ của thức ăn, bởi vì sữa mềm mịn mà trẻ những ngày đầu tập ăn dặm đã có thể.
Ăn một lượng ít mỗi ngày rồi và theo thời gian thì cháu có thể ăn nhiều hơn. Còn đối với trẻ lớn.
Hơn, rồi người trưởng thành, rồi phụ nữ mang thai cho con bú, rồi trung niên.
Rồi người cao tuổi vân vân. Sữa chua hoàn toàn thích hợp bởi vì cái tỷ lệ cũng như là cái tỷ.
Về dưỡng chất, các dưỡng chất thiết yếu. Quan trọng nhất là cái hệ lợi khuẩn tôi xin nhắc lại.
Thông qua hệ lợi khuẩn sẽ hỗ trợ cho hệ trục não ruột là một thành tố cực kỳ quan trọng liên quan.
Đến sức khỏe hệ tiêu hóa, sức khỏe hệ miễn dịch, sức khỏe tâm tinh thần cũng như thể chất. Chương trình.
Truyền thông hưởng ứng Ngày Sức khỏe Tiêu hóa Thế giới năm 2024 không chỉ một lần nữa khẳng định mạnh mẽ.
Hơn tầm quan trọng của việc chăm sóc sức khỏe hệ tiêu hóa, phương pháp hiệu quả và đơn giản để.
Tăng cường sức khỏe tổng thể, mà còn mong muốn giúp người dân ở mọi độ tuổi có thể hướng đến.
Lối sống lành mạnh với một tâm thế hứng khởi để hạnh phúc hơn mỗi ngày.